Chỉ hoạt động ở khu vực giáp biên. Chúng rất am hiểu địa hình, địa vật và có sẵn mối quan hệ thân tộc, họ hàng ở hai huyện Bô Ly Khăm Say và Hương Sơn.
Theo thông tin thu thập được, chúng được trang bị nhiều súng AK, lựu đạn mỗi khi thâm nhập vào Việt Nam để vận chuyển ma túy.
Để chuyên án thành công, các trinh sát đã phải đánh đổi mồ hôi xương máu và có khi nguy hiểm đến cả tính mạng của mình để ngăn chặn cái chết trắng. Khu vực biên giới tỉnh Hà Tĩnh tiếp giáp với nước bạn Lào, nằm gần hành lang Tam Giác Vàng, nơi được mệnh danh là.
Con đường thường được công chủ ma túy lựa chọn nhiều nhất là trên tuyến biên giới khu vực thuộc cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Cụ thể như vùng ngoại biên thị trấn Lạc Sao thuộc huyện Kham Cợt, tỉnh Bô Ly Khăm Say, cách cửa khẩu cầu treo khoảng 38 km.
Đây là nơi quy tụ của các loại tội phạm, là nơi điều phối, giao dịch và trung chuyển ma túy lớn nhất hướng sang lãnh thổ Việt Nam.
Chúng tổ chức mạng lưới mua bán vận chuyển quy mô rộng lớn.
Triệt để lợi dụng các mối quan hệ thân tộc, dân tộc thường hay qua lại biên giới làm ăn và thăm thân nhân để làm chân rết cho bọn chúng.
Nguy hiểm hơn, bọn tội phạm ma túy lợi dụng tình hình kinh tế khó khăn.
Nhận thức của người dân còn hạn chế để mua chuộc, lôi kéo đồng bào các dân tộc là hai bên biên giới vận chuyển cây chết trắng, hình thành hàng loạt tụ điểm ma túy phức tạp.
Trong quá trình quản lý địa bàn đối tượng.
Thì phải nói rằng thời gian vừa qua thì cái hiện tượng mà các đối tượng buôn bán vận chuyển trái phép chất ma túy là có cái hướng dịch vào phía Trung Lào và như vậy là thẩm thấu vào Việt Nam qua các cái là tỉnh như là Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh và Quảng Bình.
Thì trong cái thời gian vừa qua thì về tình hình á, thì các đối tượng ở Lào thì nó buôn bán ma túy số lượng ngày càng lớn.
Mặc dù như vậy.
mà các đối tượng ở lào cũng có nhiều biện pháp
Đồng thời ta cũng là tham mưu cho bạn nhiều cái biện pháp để đấu tranh phòng chống cái loại tội phạm này.
Nhưng ngược lại, sau cái lực lượng chức năng của ta tấn công mạnh ở Điện Biên, Sơn La, vân vân.
Thì các đối tượng dịch chuyển vào dịch chuyển.

Ngoài ra các đối tượng cầm đầu đường dây mua bán vận chuyển ma túy.
Tinh vi xảo quyệt, sử dụng điện thoại, mạng xã hội để chỉ đạo, điều hành các đường dây.
Chúng thường xuyên thay đổi hoạt động và dùng mọi hình thức cất giấu tinh vi, khó lường như giấu trong hàng hóa, lốp xe, ván gỗ và các vùng kín trong cơ thể nhằm trốn tránh sự kiểm soát của các lực lượng chức năng.
Từ những tháng cuối năm 2018, trong quá trình lực lượng biên phòng Hà Tĩnh và công an nước bạn Lào đã phát hiện một số đối tượng người Myanmar, Thái Lan câu móc với các đối tượng người Lào và Việt Nam có dấu hiệu thành lập đường dây buôn bán ma túy xuyên quốc gia.
Dưới vỏ bọc là các doanh nhân sang làm ăn, nhưng thực chất là móc nối với các đối tượng buôn bán ma túy và khảo sát đường vận chuyển vào Việt Nam.
Từ các tài liệu trinh sát ngoại biên báo về, xác định các đối tượng trong đường dây này hoạt động rất kín kẽ, tinh vi và đặc biệt là chúng tuân thủ rất nghiêm ngặt nguyên tắc khép kín, không bao giờ tiếp xúc với người lạ mặt, nên rất khó để điều tra, thu thập chứng cứ.
Để đấu tranh bắt giữ đường dây vận chuyển ma túy liên châu lục trên, hạn chế việc thẩm lậu ma túy vào Việt Nam, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy, lực lượng biên phòng Hà Tĩnh phải nhanh chóng vào cuộc, chủ động phối hợp với lực lượng công an nước bạn Lào.
Để nắm bắt tình hình, điều tra xác minh, làm rõ về nhóm đối tượng tội phạm này.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, dưới sự chỉ đạo của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, sau một thời gian dài lần theo dấu vết các đầu nậu trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên châu lục đã dần lộ rõ chân tướng.
Trinh sát bước đầu đã nhận diện được nhóm đối tượng cũng như phương thức thủ đoạn hoạt động của chúng.
Hoạt động buôn bán rất tinh vi và liều lĩnh.
Mỗi chuyến hàng chúng vận chuyển tới hàng trăm bánh, có lúc lên đến hàng ngàn bánh được trang bị vũ khí nóng cực kỳ manh động.
Để đối phó với các cái việc mà phát hiện bắt giữ của ta thì các cái đối tượng này đã là nghiên cứu và đã là đưa ra các cái âm mưu, phương thức, thủ đoạn hết sức là tinh vi.
Chúng thay đổi các cái hoạt động thường xuyên và các cái cách thức vận chuyển cũng như là cách thức hoạt động của đường dây.
Chúng thay đổi liên tục nên là.
Rất khó cho ta trong cái khâu đấu tranh với chúng, đặc biệt là cái việc mà vận chuyển, chúng chia từng từng giai đoạn một, có thể giai đoạn giao dịch là đối tượng này.
Nhưng mà khi vận chuyển lại đối tượng khác, rồi khi giao nhận lại đối tượng khác, tức là chúng phân chia riêng lẻ từng đối tượng, từng giai đoạn của từng đối tượng.
Nên là khó cho ta trong cái khâu là xác minh điều tra cũng như theo dõi các đối tượng này.
Vấn đề được đặt ra lúc này với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng.
Là làm thế nào để xác lập chuyên án đấu tranh với đường dây vận chuyển ma túy này?
Vì các đối tượng hoạt động bên nước bản Lào sẽ động chạm tới vấn đề biên giới và các yếu tố nước ngoài.
Trước những vấn đề phức tạp khó giải quyết, một mặt lực lượng biên phòng vẫn sử dụng lực lượng trinh sát ngoại biên.
Theo dõi sát sao mọi di biến động của các đối tượng trong đường dây vận chuyển trái phép các chất ma túy đang hoạt động tại các bản giáp với biên giới Việt Nam.
Lực lượng biên phòng Hà Tĩnh đã có nhiều cuộc trao đổi làm việc với lực lượng phòng chống ma túy nước bạn.
Cùng công an tại huyện Bô Ly Khăm Say, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào để đề nghị phía bạn phối hợp đấu tranh.
Mặt khác, cũng gấp rút báo các bộ tư lệnh, bộ đội biên phòng.
Cùng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Thông tin tình hình, rồi là cái di biến động các cái hoạt động của chúng, đặc biệt là địa bàn. Trước tiên mình phải làm quen với cái địa bàn.
Nắm bắt được cái địa bàn, nắm bắt được tình hình của đối tượng, quy luật đi lại hoạt động của đối tượng.
Thì từ đó mình đem ra một cái hội nghị là mình phải xây dựng một cái kế hoạch thế nào cho nó sát.
Và phải làm tốt cái công tác là phối hợp với bão.
Bàn với bạn, bạn nhất trí vì đánh cái này là trên đất bạn.
Phải làm công tác tuyên truyền phối hợp với bạn, được bạn nhất trí, lúc đấy mình xây dựng được kế hoạch.
Nếu mà bạn không nhất trí thì rất là khó khăn.
Nhưng cũng may rằng là.
Bạn rất là đồng tình ủng hộ.
Được sự đồng ý của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Chuyên án 218 LP được Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy Bộ Công an xác lập đấu tranh.
Tháng 12 năm 2018, chuyên án 218 LP do Đại tá Võ Hồng Hải.
Phó Chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh làm trưởng ban chuyên án.
Trực tiếp chỉ huy các mũi công tác và hoạch định các phương án tác chiến.
Ban chuyên án có sự tham gia của các đơn.
Vị chủ chốt như Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Hải quân tỉnh Hà Tĩnh lên phương án đấu tranh với các đối tượng.
Trong đường dây vận chuyển ma túy với số lượng cực lớn này.
Ngay lập tức, các cán bộ chiến sĩ của tổ công tác đặc biệt do đồng chí Thượng tá Trần Doãn Tuấn.
Trưởng phòng phòng chống tội phạm và ma túy gấp rút lên đường sang tỉnh Bô Ly Khăm Say.
Bắt đầu chiến dịch truy tìm, bóc gỡ toàn bộ đường dây vận chuyển nguy hiểm này.
Tại khu vực biên giới Việt Lào ở cửa khẩu quốc tế Cầu Treo và cửa khẩu Napao.
Các trinh sát được lệnh tra trộn vào các dòng người để truy tìm manh mối của các đối tượng trong đường dây.
Tại các khu vực rừng núi giữa hai nước Việt Lào có tổ công tác đặc biệt.
Phối hợp với lực lượng trinh sát đồn biên phòng Cầu Treo.
Tăng cường các công tác tuần tra kiểm soát tại các tuyến đường tiểu ngạch.
Thường được người dân sử dụng để lần theo manh mối.
Để đảm bảo chắc thắng, chỉ huy ban chuyên án đã bố trí thêm các lực lượng đồn biên phòng quốc tế cửa khẩu Cầu Treo.
Và đồn biên phòng nước bạn chốt chặn chặt chẽ.
Khu vực sung yếu dọc tuyến biên giới giữa hai tỉnh Hà Tĩnh và Bô Ly Khăm Say. Thì bây giờ là phải nhận định đánh giá cái thứ nhất là về đi qua cửa khẩu thì nó sẽ khó bởi vì khối lượng hàng.

Hoặc thuê cái lực lượng người Mông trên địa bàn biên giới đối diện để vận chuyển cho nó. Hàng trăm cán bộ chiến sĩ thuộc hai lực lượng biên phòng và hải quan Hà Tĩnh luôn được đặt trong tình trạng tác chiến cao.
Sẵn sàng đáp ứng nhiệm vụ đặt ra của ban chuyên án.
Trong chuyên án 218LP thì lực lượng chủ trì đó là lực lượng biên phòng phối hợp với C04 của Bộ Công an.
Lực lượng hải quan là lực lượng phối hợp.
Chúng tôi đã xác định là trách nhiệm của mình ngay từ ban đầu.
Trước khi xác lập, trước khi xây dựng chuyên án.
Chúng tôi đã phân công cử các tổ trinh sát.
Bám sát tình hình, nắm địa bàn, nắm đối tượng.
Xây dựng các cơ sở bí mật để thường xuyên cung cấp cho chúng tôi những thông tin di biến động của đối tượng.
Buôn bán cũng như đối tượng vận chuyển.
Qua quá trình đấu tranh đối với chuyên án này.
Lực lượng hải quan đã phối hợp rất tốt với các lực lượng như biên phòng và công an.
Chúng tôi cũng đã tổ chức cuộc họp để bàn bạc.
Thống nhất những phương án xác định đánh án.
Đồng thời là cũng sẵn sàng hỗ trợ cung cấp về điều kiện hậu cần.
Về phương tiện, về vũ khí và những điều kiện khác phục vụ cho việc đánh án thành công.
Để đưa được những tên tội phạm ma túy ra trừng trị trước pháp luật là cả một quá trình hết sức gian nan.
Bọn chúng ngoài hoạt động theo một đường dây khép kín.
Được tổ chức chặt chẽ, còn rất danh mánh, manh động.
Sẵn sàng chống trả quyết liệt bất cứ lúc nào khi bị phát hiện.
Vì vậy, ngay từ khi có nguồn tin báo lực lượng biên phòng.
Phải điều tra tổ chức trinh sát, lập chuyên án một cách tỉ mỉ.
Với phương châm đã đánh phải chắc thắng, chưa chắc chưa đánh.
Bởi đây là một cuộc đấu trí, đấu lực thực sự luôn tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Trong quá trình thực hiện vận chuyển mua bán cái chết trắng.
Các đối tượng tội phạm cũng lên nhiều phương án, tình huống và người đánh án ma túy cũng vậy.
Bên nào cao tay hơn, mưu trí chủ động hơn thì bên đó sẽ thắng. Cái việc ngoài tuyến mình theo dõi nó thì mình cứ luôn luôn nghĩ.
Không biết mình nhưng mà cũng có nhiều trường hợp nó vẫn biết mình chứ, mình biết mình ngoài tuyến có nhiều khi thì nó phải cắt đuôi. Và mình có thể ngoài tuyến đối tượng này nhưng mà có nhiều đối tượng khác trong chuyên án cũng chưa hẳn mình đã nắm hết các cái đối tượng của nó, có thể nó có những cái đối tượng đi bảo vệ nó mà mình nếu như mình không biết. Ví dụ như trong nhiều khi mình không nắm hết thông tin, có nhiều đối tượng khác có khả năng là nó sẽ là cản trở cái lực lượng ngoại tuyến.
Tất nhiên khi cản trở thì nó biết rằng nó sẽ bị lộ rồi thì nhưng mà nó vẫn cản trở.
Nó sẽ cản trở, bởi vì nếu như nó cũng có biết là mình bắt nó thời điểm nào đâu.
Nên là cái hoạt động ngoài tuyến cực kỳ nguy hiểm.
Xác định địa bàn huyện Bô Ly Khăm Say là một trong những địa điểm tập kết quan trọng.
Để đứng dây tội phạm ma túy hoạt động.
Tổ chức trinh sát ở đây được lệnh bằng mọi giá.
Phải lần tìm đầu mối của đường dây từ Thái Lan chuyển về.
Tuy nhiên, huyện Bô Ly Khăm Say lại là trung tâm giao thương lớn của nước bạn Lào.
Việc truy tìm là hết sức khó khăn.
Các tổ trinh sát khác được lệnh bám sát các địa bàn thị trấn, thị xã.
Dọc tuyến đường huyện Bô Ly Khăm Say sang Việt Nam.
Tập trung theo dõi chặt chẽ các tuyến đường tiểu ngạch, lối mòn trong các khu vực rừng già.
Để nắm bắt các dấu hiệu khả nghi.
Và cũng chính từ những tuyến đường này mà các đối tượng tội phạm.
Dễ dàng thâm nhập hoạt động. Trong cái quá trình mà theo dõi cái đường dây hoạt động này thì nó là rất nhiều cái phương thức thủ đoạn hoạt động.
Vi, rất xảo quyệt, rất liều lĩnh. Có khi thì nó có thể nó đi công khai trên đường nhựa bằng ô tô, nhưng mà có khi thì nó lại chuyển hướng, nó lại cắt rừng, nó lại đi. Quá trình theo dõi thì nó rất vất vả. Cái thứ nhất là quá trình mình hoạt động ở bên đất bạn rất lâu dài.
Mà cái lương thực thực phẩm rồi các cái thiết bị mình đảm bảo là nó có hạn.
Nhưng sang bên đó thì mua bán không biết mua đâu.
Kể cả cái trang thiết bị như pin rồi là điện để mà nạp vào các cái thiết bị nó cũng không có.
Vì bên kia là không phải là chỗ nào nó có điện cả.
Có thể nói.
Việc tìm các manh mối trên đất bản Lào cũng không khác gì mò kim đáy bể.
Đánh án ở trong nước đã khó.
Nhưng đánh án ở nước bạn còn khó hơn rất nhiều lần.
Vì những lý do phổ biến như tập tục văn hóa, ngôn ngữ, địa bàn.
Và khó khăn hơn cả là việc các đối tượng trong các băng ổ nhóm tội phạm sử dụng tiếng Mông.
Càng gây nên khó khăn gấp bội phần cho quá trình theo dõi.
Thì phải nói rằng là quá trình thực hiện thì các trinh sát rất là vất vả.
Vì là khí hậu, địa hình khắc nghiệt.
Thứ hai là tiếng nói.
Không nhiều đồng chí biết tiếng Lào.
Và đặc biệt là tiếng Mông.
Nhưng mà đối tượng của trong cái chuyên án này là đối tượng người Mông.
Thì đây là những cái rất là khó khăn cho anh em quá trình là.
Kể cả là các cái biện pháp nghiệp vụ cũng không phát hiện ra rõ là bởi vì người ta dùng tiếng Mông với nhau.
Thì kể cả người Lào đôi khi cũng chả có tiếng Mông.
Nhưng mà qua quá trình thực hiện.
Qua các hành động cử chỉ thì bằng các biện pháp nghiệp vụ và chỉ đạo cấp trên.
Thì đã xác minh làm rõ được cái đường dây này.
Các tổ công tác của bộ đội biên phòng Hà Tĩnh đã phải vào rất nhiều vai đóng khác nhau.
Xâm nhập vào hầu hết các địa điểm tụ tập.
Các điểm nghi có khả năng sẽ có những diễn biến giao dịch buôn bán ma túy.
Anh em trinh sát phải trải dài quân số trên hàng trăm cây.
Khi thì trong các bản làng.
Khi thì ở trong các tuyến đường mòn tiểu ngạch.
Cái quá trình mà anh em đi như thế mang đồ cồng kềnh này cũng không được.
Mà mang nhiều thì nó lại rất là vướng trong địa bàn rừng núi.
Mang nhiều thiết bị không được.
Cho nên là chúng tôi phải làm công tác tư tưởng của anh em.
Chấp nhận hy sinh, chấp nhận gian khổ.
Trong cái thời điểm đấy là tất cả mọi người dân đang nô nức để đón Tết.
Cả Lào cả Việt đang.
Vì ở bên kia là Việt kiều rất là nhiều.
Bên ta thì đang anh em đang vào Tết, đang đón Tết.
Thì lực lượng của chúng tôi phải ăn sương nằm đất như thế.
Để mà hoàn thành cái nhiệm vụ.
Đấy là một cái bước rất là khó khăn.
Sau hàng tháng miệt mài theo dõi.
Các tổ công tác tại Bô Ly Khăm Say báo về chỉ huy ban chuyên án.
Những dấu hiệu bất minh về hoạt động của một số đối tượng.
Đang thu gom một số lượng hàng lớn từ Thái Lan về để tập kết tại Bô Ly Khăm Say.
Cùng những nghi vấn liên quan đến một số đối tượng cộng cán trong giới buôn bán ma túy.
Trú tại bản Vàng, huyện Sai Chompon.
Sâu chuỗi các thông tin bàn chuyên án nhận định.
Rất nhiều khả năng các đối tượng này là cùng một đường dây mua bán vận chuyển ma túy.
Đang bị chúng ta theo dõi.
Các trinh sát được lệnh theo dõi chặt các hoạt động của những đối tượng trong đường dây.
Nắm bắt các quy luật, mối quan hệ, phương tiện di chuyển.
Những thông tin mà các trinh sát đã có được lộ dần.
Một đường dây ma túy lớn đang hoạt động tại Bô Ly Khăm Say, tìm cách xâm nhập vào Việt Nam.
Bàn chuyên án đã làm rõ được các tuyến chủ yếu được các đối tượng vận chuyển.
Hướng 1 từ Thặng Pé đi qua Nẩm Ngang.
Vượt biên giới qua cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Vào khu vực xã Đại Kim.
Hướng hai từ Nằm On đi cắt đường rừng qua cao điểm 1127 vào khu vực cầu nước xốp.
Tuyến vận chuyển ma túy đa phần là đi theo đường mòn do bọn chúng khảo sát.
Tuy nhiên, trước các cuộc truy quét gắt gao của các lực lượng phòng chống ma túy Việt Nam trong thời gian qua.
Những con quái vật ma túy xuyên quốc gia quy mô lớn được tổ chức lại với những công đoạn hết sức chặt chẽ và tinh vi hơn.
Chúng thường xuyên thay đổi địa điểm giao nhận hàng.
Thay đổi phương thức vận chuyển nhằm đánh lạc hướng lực lượng chức năng.
Ma túy lúc này được bọn chúng cất giấu trong rừng, hang động.
Sau đó thuê người vận chuyển từng chuyến với số lượng nhỏ lẻ vào Việt Nam tiêu thụ.
Đối với nhóm vận chuyển ma túy thuê, bọn chúng triệt để lợi dụng địa hình rừng núi rậm rạp.
Hiểm trở có nhiều đường mòn lối tắt hoặc ven theo bờ suối nơi vắng người qua lại.
Chờ cho khi đêm xuống là lén lút mang hàng vượt qua biên giới.
Quá trình là chúng tôi phát hiện được.
Đối tượng là mang hàng về tập kết ở sát biên giới, gồm có 16 đối tượng.
Trong đó có 12 đối tượng là mang hàng, còn 4 đối tượng là vũ trang để đi bảo vệ.
Chúng tôi cũng bàn nhau về bên chỗ C04 của Bộ Công an.
Bây giờ làm thế nào mà đánh bắt, vừa bắt được đối tượng, thu được tang vật.
Nhưng mà phải đảm bảo cho lực lượng đánh án an toàn là cái bài toán khó nhất.
Qua quá trình trinh sát cho thấy việc vận chuyển hàng xâm nhập vào nước ta.
Thường do một số toán có vũ trang thực hiện.
Chúng, các đối tượng mang vác là người Mông.
Mỗi đối tượng đeo một ba lô đựng từ 20 cho đến 25 bánh heroin.
Và luôn có từ 3 đến 4 đối tượng được trang bị vũ khí nóng đi theo bảo vệ hàng.
Trong mỗi chuyến đi, các đối tượng thường cắt cử một số đối tượng đi trước thăm dò.
Rồi mới tiến hành vận chuyển hàng.
Đây là những đối tượng được huấn luyện kỹ càng.
Bài bản, thiện chiến.
Nếu thấy bất kỳ dấu hiệu khả nghi nào.
Là các đối tượng sẽ điên cuồng nổ súng để bảo vệ hàng.
Xảo quyệt, liều lĩnh là những từ ngữ được các thành viên trong ban chuyên án nhắc tới thường xuyên.
Khi nói về quá trình triệt phá đường dây vận chuyển ma túy với số lượng cực lớn mang bí số 218LP.
Các đối tượng đều găm hàng nóng và sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng khi bị phát hiện.
Chúng thường chọn ban đêm để hoạt động, có tổ chức, theo đường dây.
Băng nhóm và sự liên kết phân công giữa các đối tượng rất chặt chẽ.
Dù nắm rõ thông tin về nhân thân, vị trí, nhiệm vụ của từng đối tượng trong đường dây.
Và cách thức hoạt động đã được ban chuyên án nắm bắt đầy đủ.
Nhưng triệt phá chúng như thế nào lại là cả một bài toán hóc búa.
Việc quyết định phá án theo từng giai đoạn như thế nào để củng cố chắc chứng cứ.
Làm tiền đề cho việc bắt giữ toàn bộ các đối tượng trong đường dây.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Qua quá trình trinh sát của lực lượng ngoài tuyến cũng như thông tin thu thập được từ người dân cung cấp, thì việc hàng đêm có những toán người Lào.
Phải theo dõi là xuyên suốt được các đối tượng này. Việc đấu tranh với các loại tội phạm ma túy có vũ trang, đặc biệt là có yếu tố của người nước ngoài.
Luôn được xác định là việc làm hết sức nguy hiểm và nhạy cảm.
Trước tình hình đó, ban lãnh đạo chuyên án đã yêu cầu các tổ trinh sát đặc biệt của Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Phải tiến hành ghi hình nghiệp vụ thu thập bằng các bằng chứng vững chắc hoạt động phạm tội của các đối tượng trên tuyến với chiều dài hơn 40 km.
Từ đó xác định được đường đi chúng thường lựa chọn để thâm nhập vào nội địa trước khi đưa ra các biện pháp đấu tranh chuyên án.
Nhưng đây cũng là một nhiệm vụ hết sức mạo hiểm đối với các trinh sát.
Bởi lẽ có đường biên giới dài, địa hình phức tạp, đồi núi hiểm trở, các tổ trinh sát phải hoạt động nhiều ngày trong nhiều địa hình.
Độc lập tác chiến, mọi tình huống phát sinh phải tự giải quyết, thậm chí phải chấp nhận hy sinh, nhưng vẫn phải tuyệt đối đảm bảo tính bí mật.
Lực lượng đánh án là một cái lực.
Lượng được chọn lựa rất là kỹ càng và những đồng chí này là những đồng chí rất là gan dạ và hai nữa là có tinh thần chịu khó, vượt mọi khó khăn.
Vì ở đấy vừa là điều kiện khí hậu cực kỳ khó khăn và hai nữa là phải tuyệt đối giữ được bí mật.
Ba nữa là phải là mình không thể được lơ là một tí nào, bởi vì cái hoạt động của các cái loại đối tượng này nó diễn ra trong tích tắc thôi.
Nếu như mình không kịp thời.
Mà nếu như mình không có cái sự tập trung.
Cao độ thì nhiều lúc bỏ mất cái công 2-3 ngày.
Bàn chỉ đạo chuyên án đã ban hành các kế hoạch trinh sát tập luyện các điều kiện đảm bảo.
Đề nghị các cục nghiệp vụ của Bộ Công an tăng cường lực lượng, trang thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ để tham gia kế hoạch.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng quân đội, hải quan, đề nghị sẵn sàng phối hợp khi cần thiết.
Ban chuyên án được sử dụng biện pháp vũ trang triệt tiêu khả năng chống đối của đối tượng để bắt giữ.
Trường hợp đối tượng sử dụng vũ khí gây nguy hiểm cho tính mạng của các cán bộ chiến sĩ hoặc nạn nhân thì được phép tiêu diệt.
Trong quá trình thực hiện các cái nhiệm vụ thì chúng tôi thấy là.
Cái thứ nhất là để mà theo dõi, nắm bắt, đặc biệt là mật phục bắt các cái đối tượng này thì rất là khó khăn.
Chính vì vậy nên khi mà có tình huống thì chúng tôi đều tổ chức huấn luyện.
Tức là tùy từng tình huống, tùy từng đối tượng.
Để tổ chức.
Các cái tình huống đánh bắt.
Và bố trí các lực lượng mật phục.
Một bài toán khó khăn lại đến với ban chuyên án.
Dù đã làm rõ được các tuyến chủ yếu được các đối tượng vận chuyển.
Nhưng vấn đề lúc này là chúng sẽ giao và nhận hàng với đối tượng nội địa như thế nào?
Và vào thời điểm nào?
Trong khi đó, tuyến đường của chúng lại hết sức hiểm trở và khó kiểm soát.
Cũng như rất khó triển khai lực lượng để vây bắt.
Cái việc chúng tôi bám theo đối tượng rồi là ngoài tuyến thì chúng tôi đang nắm rất là kỹ.
Các cái di biến động của đối tượng hầu như chúng tôi nắm hết.
Để rồi là chúng tôi vừa là báo cáo với ban chuyên án.
Để ban chuyên án có những cái kế hoạch bố trí lực lượng.
Phương tiện để rồi là bắt cái mẻ lưới.
Thì cái này thì chúng tôi làm rất chặt chẽ.
Và trong cái chuyên án vụ án thì quá trình như đồng chí biết rồi.
Thì có thì họp chuyên án nhưng mà rồi giao nhiệm vụ rất cụ thể.
Cho lực lượng.
Đánh án như thế nào, lực lượng ngoại tuyến như thế nào.
Thì chúng tôi đã giao rất rõ.
Qua nhiều tháng theo dõi cùng với sự phối hợp giúp đỡ của các đơn vị chức năng nước bạn Lào.
Bàn chuyên án đã nắm bắt được chân tướng của những kẻ cầm đầu.
Chỉ đạo toàn bộ đường dây từ Lào về Việt Nam.
Đối tượng cầm đầu đường dây được xác định là Ca Dành Vàng.
Một người Lào, dân tộc Mông, sinh năm 1994.
Chú tẻ bảng Vàn Ban, huyện Say Champon, tỉnh Bô Ly Khăm Say.
Và một số đối tượng khác ở thị trấn Lắc Sao, tỉnh Bô Ly Khăm Say, Lào.
Ca Dành Vàng tuy còn trẻ nhưng đã là một đối tượng.
Láo luyện trong giới buôn bán ma túy tại khu vực Tam Giác Vàng.
Trước khi thực hiện các chuyến hàng, y thường trực tiếp đi lại nhiều lần.
Tìm hiểu rất rõ quy luật hoạt động của lực lượng công an Việt Nam.
Từ đó y chỉ đạo đàn em thực hiện việc chuyển hàng.
Là một kẻ tinh vi xảo quyệt.
Nên hỏi khâu quan trọng trong quá trình buôn bán ma túy.
Đều do y trực tiếp thực hiện.
Với số lượng ma túy lớn nên phương án tiếp cận y là cực kỳ khó khăn.
Trong lúc mọi phương pháp tiếp cận Ca Dềnh Vàng đang hết sức khó khăn.
Thì ngày 10 tháng 2, lực lượng trinh sát ngoại biên báo cáo.
Các đối tượng đang tập kết một số lượng lớn ma túy.
Từ Thái Lan về huyện Khăm Cợt để bàn giao cho một nhóm đối tượng người Lào.
Nhằm đưa vào Việt Nam rồi sang nước thứ ba để tiêu thụ.
Ban chuyên án nhận định rằng rất có nhiều khả năng Ca Dềnh Vàng.
Sẽ trực tiếp tham gia cuộc giao dịch này.
Nhận định thời cơ tới, ban chuyên án 218 LP quyết định.
Sẽ giăng bẫy đón lõng ca dành vàng.
Cùng toàn bộ số lượng hàng khi vừa vào tới Việt Nam.
Nhận được chỉ đạo từ Bộ Quốc phòng, Bộ Tư lệnh.
Bộ đội Biên phòng Việt Nam và Bộ Công an.
Ban chuyên án quyết định phá án.
Tuy nhiên vào thời điểm trước khi phá án.
Nhiều phương án tác chiến đã được ban chuyên án đặt ra.
Nhưng nếu phá án vào thời điểm các đối tượng chuyển hàng đến điểm tập kết.
Thì có thể thu giữ được phần lớn tăng vật.
Tuy vậy mục tiêu đảm bảo an toàn cho lực lượng phá án lại khó đảm bảo.
Do điều kiện địa hình thời tiết.
Và hơn hết là sự manh động liều lĩnh của các đối tượng.
Luôn thủ sẵn vũ khí nóng.
Và luôn sẵn sàng chống trả một khi bị phát hiện.
Cũng như tên cầm đầu, Ca Dành Vàng sẽ có cơ hội bỏ trốn.
Cái lượng ma túy mình thu được là vấn đề quan trọng, nhưng mà đối tượng buôn bán nó, vận chuyển nó, nếu không bắt được thì coi như là coi không thành công chuyên án. Chính vì vậy cho nên là những cái ngày mà được giao nhiệm vụ thì chúng tôi cũng rất là băn khoăn trăn trở. Quy mô của đường dây ma túy này lớn tới đâu, bao nhiêu đối tượng tham gia, chúng sẽ hành động như thế nào trong lần này?
Là những khó khăn cho lực lượng phá án gặp phải khi quyết định bóc gỡ đường dây của chúng.
Tất cả các yếu tố liên quan tới quá trình phá án đều được lãnh đạo ban chuyên án đưa ra tham khảo.
quy mô của đường dây ma túy này lớn tới đâu bao nhiêu đối tượng tham gia chúng sẽ hành động như thế nào trong lần này

là những khó khăn cho lực lượng phá án đưa ra tham khảo
thì chúng tôi phải đưa ra rất nhiều cái phương án có rất nhiều cái bài toán để mà giải quyết
Đúng vào lúc mọi sự căng thẳng đang được đẩy lên cao, thì mũi trinh sát tại khu vực cửa khẩu quốc tế Cầu Treo báo tin.

nó đi bằng tục đường chính hay là nó đi cắt rừng

Sâu vào trong khu vực nội địa Việt Nam với mục đích.
Sát vừa thăm dò tình hình lực lượng.

Bắt đầu giao dịch và quá trình này thì chúng cũng bằng các cái liên lạc của chúng, chúng đã đi.
có nghĩa là không thành công thôi